Nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên đã ban hành cáo trạng truy tố các bị can Phạm Đình Cự, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên và Đỗ Duy Vinh, nguyên Giám đốc Sở Tài chính ra trước Tòa án Nhân dân cung cấp để xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Theo cáo trạng, tháng 9 năm 2007, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên quyết định giao đất có thu tiền sử dụng đất không thông qua đấu giá đối với 1.183 m2 đất thuộc ô phố A2, đường Hùng Vương, phường 6, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cho công ty cổ phần Pimefaco để thực hiện dự án trung tâm kinh doanh dược mỹ phẩm và dịch vụ y tế Phú Yên.
Bị can Phạm Đình Cự thời điểm đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và bị can Đỗ Duy Vinh thời điểm đó là Giám đốc Sở Tài chính.
Biết công ty cổ phần Pimefaco không triển khai thực hiện dự án thuộc trường hợp phải thu hồi đất nhưng vẫn làm các thủ tục cho công ty này chuyển nhượng quyền sử dụng diện tích đất nói trên cho Ngân hàng Ngoại thương chi nhánh Phú Yên vào tháng 7 năm 2000.
Việc làm này của các bị can Phạm Đình Cự và Đỗ Duy Vinh là không đúng quy định của pháp luật, gây thất thoát lãng phí tài sản của nhà nước với tổng số tiền hơn.
tại nghệ an một nhà đất có tổng số tiền hơn mười tỷ đồng
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề với số tiền hàng tỷ đồng vừa bị công an huyện Hưng Nguyên bắt giữ.
Cầm đầu đường dây đánh bạc là Phạm Bá Xuyên, chú tại Hưng Nguyên.
Ngoài Xuyên thì cơ quan cũng bắt giữ ba đối tượng khác trong đường dây cùng chú tại huyện Hưng Nguyên gồm Nguyễn Thị Uyên, Nguyễn Thị Thu Trang và Nguyễn Văn Hướng.
Trong đó Nguyễn Văn Hướng là đối tượng đã mang hai tiền án về các tội danh.
Các đối tượng trong đường dây trên không đánh bạc trực tiếp qua sổ sách mà sử dụng mạng xã hội Viber, Zalo để nhận và chuyển tin nhắn lô đề.
Hoạt động của các đối tượng khép kín.
Trong thời gian nhận bảng lô, các đối tượng di chuyển hoặc đóng cửa kín trong nhà, lắp camera giám sát.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định các đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc của mình từ ngày 3 tháng 11 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ là hơn 1 tỷ đồng.
Trong quá trình làm nhiệm vụ.
Tại xã Dìn Chin, huyện Mường Khương, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Sùng Thị Chú, sinh năm 1985, trú tại thôn Nan Tiểu Hồ, xã Tung Trung Phố, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, đối tượng Chú khai nhận được người đặt hàng mua ba bánh ma túy với giá 130 triệu đồng một bánh.
Chú đã mua ba bánh ma túy trên với giá 120 triệu đồng một bánh mang về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Theo kết luận giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Lào Cai, toàn bộ vật chứng do Sùng Thị Chú vận chuyển là 1057,64 gam là loại chất ma túy heroin.
Công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng có liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích xảy ra trên đường Mậu Thân, đoạn.
Phường 9, thành phố Trà Vinh.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân giữa hai học sinh lớp 10 trên địa bàn thành phố Trà Vinh, các đối tượng đã tụ tập hẹn nhau đi giải quyết.
Khi đến điểm hẹn, nhìn thấy Trần Quốc Khánh, nhóm của Nguyễn Hoàng Phúc Khang đã xông tới liên tục dùng tay nón bảo hiểm đánh Khánh bất tỉnh.
Khánh được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh với thương tích ban đầu được xác định là bị sưng má trái, chảy máu mũi miệng và đa chấn thương phần mềm.
Sau khi tiếp nhận tin báo, ngay trong đêm ngày 9 tháng 1, Công an thành phố Trà Vinh khẩn trương xác minh, nhanh chóng làm rõ và triệu tập các đối tượng lên cơ quan công an làm việc.
Tại đây có 12 đối tượng đã thừa nhận tham gia đánh Khánh gây thương tích.
Vâng, thời gian qua thì trên địa bàn huyện Đông Anh của thành phố Hà Nội nổi lên tình trạng các đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên tụ tập thành các nhóm giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí, gây rối đánh nhau, gây mất trật tự công cộng.
Thậm chí có những vụ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Công an huyện Đông Anh đã nhanh chóng vào cuộc bắt giữ, xử lý các đối tượng này.
Tuy nhiên, trong số các thanh thiếu niên vi phạm thì có những trường hợp đã có tới 2 đến 3 tiền án tiền sự về những tội danh trên nhưng vẫn tiếp tục tái phạm.
34 trên 39 đối tượng trên 16 tuổi vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh bắt giữ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong số này, tới 8 đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Thậm chí như thanh niên này còn đang có án treo nhưng vẫn a dua tụ tập cùng nhóm bạn và tiếp diễn vi phạm.
Còn thanh niên này đang bị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Tử.
Sơn, tỉnh Bắc Ninh truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Nhưng bạn bè rủ rê, đối tượng vẫn điều khiển phương tiện là mô tô chở theo đồng bọn cầm hung khí để đi đánh nhau.
Như các bạn rủ rê thì cháu vẫn tham gia vui, góp vui.
Trong nhóm của cháu đi có bạn thì rất là anh hùng, gặp ai là chém, thấy ngứa mắt là chém.
Còn cháu tái diễn liên tục thì thứ nhất thì cũng vì ham vui.
Thứ hai là về thiếu hiểu biết về pháp luật, chưa hiểu sâu.
Còn thứ ba là hay đăng hình cùng giống các bạn khoe.
Khoe mẽ. Khoe mẽ kiểu đội của mình thế này, đội của mình thế kia.
Theo ngành chức năng, có nhiều nguyên nhân dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật và phạm tội của thanh thiếu niên và học sinh.
Trong đó, nguyên nhân chính là do thiếu hiểu biết pháp luật.
Về mặt chủ quan, các em đang ở độ tuổi phát triển về tâm lý, sinh lý, thích thể hiện, thích tìm tòi, nhưng bản thân còn thiếu bản lĩnh.
Trong khi đó, hàng ngày tiếp xúc với mặt trái của các trang mạng xã hội, bị các đối tượng xấu rủ rê lôi kéo và đặc biệt là thiếu sự quan tâm của gia đình.
Cơ quan điều tra công an huyện Đông Anh trong năm 2023 cũng đã xử lý là hàng trăm đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng ở trên đường giao thông.
Tuy nhiên thì tình trạng trên vẫn.
Chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Qua cái kết quả điều tra thì chúng tôi cũng đánh giá là đây cũng là một cái hồi chuông cảnh báo đối với gia đình trong cái công tác quản lý đối với con em mình.
Và đặc biệt thì cũng có những trường hợp là học sinh lớp 8 cũng đã sử dụng xe máy và năm ngoái thì đã bị lực lượng cơ quan công an của Từ Sơn cũng đã là mời lên làm việc, xử lý rất nhiều.
Nhưng tuy nhiên về cái độ tuổi lúc đấy là các cháu nhỏ tuổi quá cũng chưa xử lý hành chính được.
Nhưng thực tế đấy là cái đáng báo động là về cái tình trạng trẻ hóa của tuổi gây rối trật tự công cộng.
Ngoài sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, rất cần sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình và nhà trường trong việc giáo dục định hướng để các em tự bảo vệ bản thân, nhận biết và tránh xa môi trường dễ phát sinh tệ nạn xã hội tiêu cực.
Có như vậy, tình trạng vi phạm pháp luật và tội phạm trong thanh thiếu niên chắc chắn sẽ có nhiều chuyển biến, góp phần giữ gìn an ninh trật tự trong xã hội và xây dựng.
Thế hệ tương lai tốt đẹp.
Phát hiện xử lý gần 10.322 trường hợp vi phạm, phạt tiền 23 tỷ 383 triệu đồng, tạm giữ 97 xe ô tô, 3.278 xe mô tô, 124 phương tiện khác và tước 2.219 giấy phép lái xe các loại.
Đây là kết quả trong ngày đầu tiên của đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong đó riêng đối với vi phạm nồng độ cồn, lực lượng chức năng xử lý 2.393 tài xế, vi phạm tốc độ là 2.185 trường hợp, vi phạm quá tải quá khổ là 246 trường hợp, số tài xế bị phát hiện liên quan đến ma túy là có 22 trường hợp.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông, hiện 6 tổ công tác của Cục đã trực tiếp xuống địa bàn chỉ đạo các tổ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trên toàn tuyến.
Thông tin xử lý vi phạm đã được các tổ công tác cập nhật vào phần mềm VNE Cảnh sát giao thông.
Theo quy định với 308 trường hợp. Về tình hình tai nạn giao thông toàn quốc xảy ra 39 vụ làm 12 người tử vong, 27 người bị thương.
Đợt cao điểm lần này được triển khai từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 9 tháng 3 năm 2024. Các lực lượng chức năng ra quân chặt ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Sĩ, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Thọ, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa, về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.